Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ trong lúc hát karaoke, Chu Xuân Trường, tạm trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Và Bùi Anh Dũng, chú huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra xô xát khiến Dũng tử vong.
Quá trình điều tra, Dũng và Trường đều là công nhân lao động thời vụ tại dự án khu đô thị Vinhome Ocean Park 2.
thuộc địa phận hai xã Long Hưng và Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang.
Sáng ngày 18 tháng 9, sau khi ăn sáng, Trường và Dũng cùng với một số công nhân khác đi hát karaoke.
Và xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Trường đã dùng con dao chuẩn bị từ trước đâm trúng vào ngực trái của Dũng.
Khiến nạn nhân tử vong. Sau khi gây án, đối tượng Trường đã đến cơ quan công an đầu thú.
Liên quan đến vụ án gây rúng động dư luận, người chồng chém lìa hai tay vợ tại Đồng Nai.
Hôm nay, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Thái Xuân Bình.
34 tuổi, chú huyện Long Thành để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan điều tra xác định vào khoảng 13 h 20 chiều ngày 13 tháng 9, Bình nghi ngờ vợ mình ngoại tình.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã. Trong lúc tra hỏi, người vợ đã thừa nhận có tình cảm với người khác.
Nên Bình đã dùng dao chém nhiều nhát khiến người vợ bị đứt lìa tay phải và gần đứt lìa cánh tay trái.
Sau đó Bình gọi điện cho người thân đến chở vợ đi cấp cứu, còn Bình đến công an xã Tam An đầu thú.
Riêng tay phải của nạn nhân không thể nối lại, có tỷ lệ thương tật 61.
Một vụ tai nạn lao động do điện giật vừa xảy ra tại công trình xây dựng trên quốc lộ 14.
Thuộc khu phố Phú Cường, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, nữ công nhân tên Hồng, 40 tuổi, trú thành phố Đồng Xoài.
Cùng với nhóm thợ đang thực hiện thi công xây dựng một căn nhà trên đường quốc lộ 14.
Trong quá trình chị Hồng cùng với một người thợ khác đưa thép lên trên lầu 1 của căn nhà.
Bất ngờ mọi người nghe tiếng nổ lớn, vụ việc khiến chị Hồng bị điện giật, cháy quần áo.
Dòng điện sau đó được ngắt kịp thời.
Các công nhân đã đưa chị Hồng đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Trong tình trạng bỏng nặng nửa người cùng hai bàn tay.
Tối qua rạng sáng nay, lực lượng chức năng của Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đã kiểm tra hoạt động phòng chống cháy nổ tại các cơ sở karaoke.
Trên địa bàn.
Theo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, trên phố Phúc Tân có 26 phòng hát karaoke được cấp phép.
Nhưng thực tế ghi nhận tới 46 phòng, vượt nhiều so với giấy phép được cấp.
Trước đó, các cơ sở này đã được tuyên truyền yêu cầu tạm đóng cửa phòng hát chưa được cấp phép.
Tuy nhiên hiện nay mới có 6 phòng đã tháo rỡ toàn bộ thiết bị bên trong.
Phòng hát còn lại đã tháo rỡ nhưng chưa triệt để theo yêu cầu của cơ quan chức năng.
Theo thông tin từ Sở Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh tính từ đầu năm 2022 đến nay.
Trên địa bàn đã có 21 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết, tăng 17 trường hợp so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện có 1.258 trường hợp đang điều trị tại các bệnh viện, trong đó có 915 ca cư trú tại thành phố. Trong số.
Một 258 ca đang điều trị tại bệnh viện, có 732 ca là người lớn.
Có 18 ca phụ nữ mang thai, 526 ca trẻ em, 111 trường hợp sốt xuất huyết nặng đang được điều trị.
Ca đang lọc máu.
Đáng chú ý là tính đến nay, tại thành phố đã ghi nhận 21 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết, tăng 17% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên sơ thẩm xét xử đối với Tề Trí Dũng.
Cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Cùng các đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, Tề Trí Dũng.
Được xác định là người có vai trò chính xuyên suốt toàn bộ các hành vi phạm tội, đã cùng các đồng phạm thuộc công ty IPC.
Vì những mục đích, động cơ khác nhau, cố ý thực hiện những hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về quản lý.
Sử dụng vốn nhà nước, đầu tư vào sản xuất kinh doanh tại doanh nghiệp và các quy định của pháp luật.
Thực hiện việc tham mưu đề xuất, đồng thuận chủ trương và trực tiếp ký kết các hợp đồng chuyển nhượng 149 nền đất.
Tại dự án An Phú Tây với giá rẻ hơn thị trường, gây thất thoát cho nhà nước hơn 127 tỷ đồng.
Đây là lần thứ tư, trong đó có một lần phúc thẩm, cựu tổng giám đốc IPC ra tòa.
Mới đây ngày 16 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt 15 năm tù về tội tham ô tài sản đối với Tề Trí Dũng.
Vụ án xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sepzone Linh Trung.
Tổng hợp hình phạt 19 năm tù do Tòa nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh tuyên phạt vào hồi tháng 6 năm nay.
Trong một vụ án khác, buộc bị cáo Tề Trí Dũng phải chấp hành hình phạt chung là 30 năm tù.
Trước thông tin hàng chục lao động Việt Nam tại Campuchia tháo chạy khỏi nơi làm việc.
Lực lượng chức năng của nước này đã tăng cường truy quét mạnh tại các cơ sở, công ty cờ bạc.
Tuyển dụng người lao động bất hợp pháp nên một số lao động tự do người Việt Nam đã tìm cách trở về nước.
Hôm nay, tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an tỉnh Tây Ninh.
Và công an huyện Bến Cầu đã tiếp nhận gần 80 người nhập cảnh.
Theo ghi nhận, lực lượng bộ đội biên phòng và công an trực tiếp làm thủ tục tiếp nhận, xác minh nhân thân.
Lai lịch cho từng người làm thủ tục xin nhập cảnh về Việt Nam trên nguyên tắc đúng người.
Không để các đối tượng tội phạm lợi dụng tình hình trà trộn xâm nhập vào trong nước.
Qua điều tra xác minh, hầu hết số lao động tự do này trước đây đã lên mạng xã hội tìm việc làm.
Và dính bẫy việc nhẹ lương cao của các đối tượng ở Campuchia.
Số lao động này sau đó đã tìm đường xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia và làm việc tại các casino, công ty cờ bạc trá hình.
Số ít còn lại là lao động tự do cho các công ty, nhà hàng, doanh nghiệp.
Những ngày gần đây, người Việt Nam lao động tự do tại Campuchia tìm cách trở về nước ngày càng đông.
Trung bình mỗi ngày tiếp nhận từ 20 đến 50 lao động tự do tại Campuchia xin trở về.
Chiều nay tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 9.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật giá sửa đổi.
Theo dự luật, Chính phủ đề xuất bổ sung sách giáo khoa vào danh mục do nhà nước định giá.
Tờ trình dự án luật nêu rõ, sách giáo khoa là mặt hàng có thị trường cạnh tranh hạn chế.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân.
Mặt hàng này được Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị bổ sung vào danh mục hàng hóa dịch vụ do nhà nước định giá.
Thẩm tra dự án luật, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Phú Cường cho biết.
Giá sách giáo khoa có phạm vi ảnh hưởng rất rộng, tác động trực tiếp đến người dân.
Trong đó có người thu nhập thấp.
Vì vậy, cần thiết phải kiểm soát khống chế giá để đảm bảo không tác động tiêu cực đến người tiêu dùng.
Để đảm bảo quyền lợi hợp pháp của người dân, nhất là người nghèo.
Thường trực Ủy ban Tài chính ngân sách đề nghị nhà nước quy định giá bán tối đa.
Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng cho biết, riêng đối với dịch vụ sử dụng đường bộ cao tốc do nhà nước đầu tư.
Trên cơ sở chủ trương của Quốc hội, Chính phủ sẽ khẩn trương nghiên cứu, đánh giá kỹ.
Để có đề án riêng trình Quốc hội ban hành nghị quyết thực hiện.
Do đó trước mắt chưa đưa vào danh mục hàng hóa dịch vụ do nhà nước định giá tại phụ lục kèm theo dự luật này.
Qua thảo luận, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị.
Chính phủ cần đánh giá tổng kết lại hiệu quả việc trích quỹ, sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Bởi nhiều doanh nghiệp phản ánh việc điều hành chưa linh hoạt, làm giá trong nước chưa bám sát thị trường.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc và kiểm tra các mặt công tác tại Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra thực tế mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên và các điều kiện đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Tại một số cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, huyện Yên Lạc và Vĩnh Tường.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận sự chỉ đạo quyết liệt.
Nghiêm túc của Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc trong việc triển khai thực hiện các kế hoạch, công điện của Bộ Công an.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cũng như cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tạo nên nhiều chuyển biến tích cực trong công tác phòng cháy chữa cháy và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, công tác phòng cháy chữa cháy và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Luôn được Đảng, Nhà nước, Bộ Công an quan tâm đặc biệt. Đây là những lĩnh vực có liên quan trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe và tài sản của nhân dân.
Vì vậy, lực lượng công an nói chung, công an tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng phải nhất quán trong nhận thức hành động.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phải luôn lấy sự an toàn về tính mạng và sức khỏe cho nhân dân là mục tiêu cao nhất.
Từ đó tiếp tục chỉ đạo quyết liệt thực hiện các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Hạn chế đến mức thấp nhất cháy nổ và tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra.
Hôm nay, đoàn kiểm tra số 04 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo làm trưởng đoàn.
Đã công bố kết quả kiểm tra việc lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện công tác phát hiện, chuyển giao, tiếp nhận.
Giải quyết tố giác tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế tiêu cực tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy và một số cơ quan chức năng của tỉnh Gia Lai.
Kết luận buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai đã nghiêm túc lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác quán triệt, triển khai, tổ chức thực hiện các chủ trương, quan điểm của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực nói chung, công tác phát hiện, chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng, kinh tế, tiêu cực nói riêng.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng, cán bộ, đảng viên trong lĩnh vực này.
Gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị, chuyên môn của mình.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Nhất là một số nội dung trọng tâm về nâng cao hơn nữa nhận thức, trách nhiệm của các cấp ủy, chính quyền địa phương.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện công tác phát hiện, chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng, kinh tế tiêu cực, đảm bảo nguyên tắc mọi tin báo tố giác tội phạm.
Kiến nghị khởi tố liên quan đến tội phạm nói chung, tội phạm về tham nhũng, kinh tế nói riêng đều phải được tiếp nhận và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Với quan điểm không có vùng cấm, không có ngoại lệ, đồng thời tăng cường vai trò, trách nhiệm, tính nêu gương trong lãnh đạo chỉ đạo.
Và tổ chức thực hiện của từng cấp ủy và người đứng đầu cơ quan, đơn vị, địa phương đối với công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, minh bạch trong hoạt động của cơ quan, đơn vị, chú trọng công tác kiểm tra, giám sát của Đảng, công tác thanh tra, kiểm tra của các cơ quan chuyên môn.
Để phát hiện từ sớm, từ xa các hành vi sai phạm về kinh tế, tham nhũng, tiêu cực.
Đại tướng Tô Lâm lưu ý, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai tiếp tục quan tâm xây dựng tổ chức Đảng và đội ngũ cán bộ, đảng viên, nhất là đội ngũ cán bộ giữ cương vị lãnh đạo, quản lý và cán bộ làm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, đủ phẩm chất, năng lực, uy tín, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Chủ động xây dựng kế hoạch khắc phục những tồn tại, hạn chế và thực hiện đầy đủ các kiến nghị đã nêu trong báo cáo kết quả kiểm tra của đoàn kiểm tra số 04, báo cáo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo quy định.
Đối với địa bàn quan trọng như tỉnh Gia Lai, Ban Thường vụ Tỉnh ủy cần đặc biệt quan tâm, chú trọng hơn trong việc lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan chức năng phát hiện sớm các nguồn tin về tội phạm trong lĩnh vực quản lý đất đai, tài nguyên, bảo vệ rừng, nhất là rừng phòng hộ, nông, lâm trường.
Các sai phạm trong quản lý, sử dụng tài chính công, tài sản công của cán bộ, công chức trong cơ quan quản lý nhà nước gây bức xúc, dư luận xã hội quan tâm để kịp thời chuyển giao, xử lý nghiêm minh các cá nhân, tập thể sai phạm, đồng thời có tác dụng răn đe, cảnh tỉnh, phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm trên địa bàn.

Văn hóa các dân tộc. Về thực hiện chủ trương bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Trên địa bàn tỉnh Kon Tum, Bộ trưởng đề nghị Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum.
Tiếp tục quan tâm lãnh đạo, giúp đỡ để công an tỉnh triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Thực hiện tốt yêu cầu đề ra. Theo đồng chí Bộ trưởng, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự gắn với nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Kon Tum thời gian tới rất nặng nề, song cũng rất vẻ vang. Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân các dân tộc tỉnh Con Tum tiếp tục đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh đề ra về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về phòng chống tham nhũng tiêu cực, tăng cường kiểm tra, giám sát việc thanh tra các vụ việc.
Khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng, chỉ đạo rà soát các cuộc thanh tra kinh tế xã hội để chuyển các vụ việc.
Có dấu hiệu tham nhũng tiêu cực, sai phạm cho cơ quan điều tra, chủ động nhận diện, phát hiện, xử lý tham nhũng tiêu cực với phương châm.
Ngăn chặn từ gốc, phát hiện từ sớm, xử lý từ đầu, không để vi phạm nhỏ tích tụ thành sai phạm lớn, xử lý một vụ.
Cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, tạo sự răn đe, chuyển biến, lan tỏa.
Bên cạnh đó, Kon Tum cần nâng cao vai trò của cấp ủy Đảng và người đứng đầu cơ quan, tổ chức, đơn vị trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chỉ đạo xử lý, ngăn chặn tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân, tham nhũng vặt, đồng thời có cơ chế bảo vệ người tố cáo tham nhũng tiêu cực.